Thành phố Hồ Chí Minh xác định giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông là một trong 7 chương trình đột phá.
Phải thực hiện trong giai đoạn 2016-2020. Tuy nhiên đến nay, thành phố gặp phải trở ngại lớn, đó là thiếu nguồn lực.
Để phát triển hạ tầng giao thông.
Trong giai đoạn 2016-2020, thành phố xác định ưu tiên đầu tư 172 dự án với nhu cầu vốn xấp xỉ 324.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nguồn vốn ngân sách thành phố phân bổ để phát triển hạ tầng giao thông hiện chỉ ở mức 35% so với nhu cầu thực tế.
Ngoài ra, chi phí cho công tác giải phóng mặt bằng cũng rất lớn, chiếm tỷ trọng hơn 50% tổng mức vốn đầu tư.
Riêng các dự án sử dụng nguồn vốn ODA và đầu tư theo hình thức PPP hiện đã có sự điều chỉnh, thắt chặt hơn so với trước.
Và đã ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ của các dự án giao thông.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị từ nay đến năm
Cần ưu tiên đầu tư nguồn nhân lực cho những dự án, công trình phát triển giao thông thực sự cấp bách.
Các sở, ngành địa phương cần phối hợp tốt hơn, thực hiện có hiệu quả 7 nhóm giải pháp kéo giảm ùn tắc giao thông.
Tai nạn giao thông theo kế hoạch đã đề ra.